Do mưa lớn tại một số khu vực thuộc tỉnh Nghệ An đã xảy ra sạt lở đất đá xuống quốc lộ 7 với khối lượng lớn gây ách tắc giao thông.
Cụ thể khoảng 6 giờ 20 phút ngày 16 tháng 7 tại quốc lộ 7 đoạn qua khu vực eo vực Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Đã xảy ra sạt lở đất đá từ trên núi xuống gây ách tắc giao thông, rất may không có thương vong về người.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, Cục Quản lý Đường bộ 2 Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã phối hợp các cơ quan liên quan.
Cắm biển báo phân luồng giao thông, giải tỏa ách tắc giao thông, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện qua lại.
Hiện tại trên địa bàn huyện miền núi Con Cuông và nhiều vùng miền núi khác ở tỉnh Nghệ An vẫn mưa to, do vậy đất đá vẫn tiếp tục sạt lở.
Huyện Con Cuông đang tiến hành cắm các biển cảnh báo và thông báo trên phương tiện thông tin đại chúng.
Để các phương tiện tham gia giao thông không lưu thông trên tuyến quốc lộ này đảm bảo an toàn.